Thưa quý vị, tại trường tiểu học Tân Đông B, xã Tân Đông, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Có một cô giáo người Khmer tên là Nech Chanen, có nghĩa là mặt trăng nhỏ.
Và mặt trăng nhỏ ấy đã tỏa sáng trở thành một trong 63 tấm gương giáo viên tiêu biểu của cả nước.
Được vinh danh trong chương trình Chia sẻ cùng thầy cô lần thứ 5 tại thủ đô Hà Nội.
Cà ốt, một ngày hè.
Như thường lệ, 9 giờ sáng thứ bảy, trẻ em trong ấp lại tụ tập đông đủ ở nhà văn hóa.
Trước cổng chùa Kiri Sachay Minchay, đợi cô giáo Chan Nên đưa vào lớp học.
Buổi học hôm nay cũng như những buổi học khác.
Chan Nên dạy các em cách đọc, cách viết từng chữ cái trong tiếng Khmer.
Số là các em học sinh ở đây là học sinh dân tộc.
Bắt đầu là các em là bớt đi học mẫu giáo.
Mẫu giáo xong là em bước qua lớp 1 liền.
Nhưng mà lúc vào lớp 1 thì cũng có một số em là cũng.
Mấy năm trước thì các em cũng chưa đi học được mẫu giáo.
Nên là bắt đầu vô lớp 1 đi.
Thì các em chưa biết nói được tiếng Việt, không biết cầm sách, cầm viết như thế nào nữa.
Để khắc phục khó khăn, cô giáo Chan Nên vận dụng nhiều hình ảnh trực quan sinh động.
Soạn giáo án phù hợp, kết hợp tiếng Khmer với tiếng phổ thông.
Để dẫn dắt học sinh dễ tiếp cận.

Bên cạnh việc tự nguyện dạy bổ túc văn hóa.
Và thường xuyên tổ chức các trò chơi cho các em nhỏ ngay tại làng.
Cô giáo Chanin luôn tranh thủ mọi.

Giúp đỡ từ các nhà hảo tâm, các tổ chức xã hội.
Như quần áo, sách vở cũ, đồ chơi.
Để bổ sung các vật dụng sinh hoạt còn thiếu cho các em.
Các cô chú ở đây thì mới thông qua Chăn Nên thì.
Cũng muốn xin quần áo cũ rồi đồ chơi cho các em.
Thì như vậy thì lần thỉnh thoảng thì tụi mình lại có chuyến lên đây.
Thăm các em, tức là chuyển quần áo lên.
Rồi mua được một ít bánh kẹo để cho các em.
Sự tận tụy yêu nghề, biết vươn lên.
Và sẻ chia khó khăn với mọi người xung quanh.
Của cô giáo Chanin.
Chính là tấm gương sáng về tấm lòng thơm thảo.
Của một người con đối với quê hương vùng biên xa xôi.
Còn nhiều khó khăn và thiếu thốn.